Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 4 giờ 30 đến 5 giờ sáng ngày hôm nay 4 tháng 7.
Bão số 2 đã đổ bộ vào khu vực các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định.
Do ảnh hưởng của bão số 2 đổ bộ nên ở Cát Hải và Hòn Dấu, Hải Phòng.
Đã quan trắc được gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Nghệ An tiếp tục có mưa to đến rất to.
Hồi 5 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên đất liền các tỉnh Hải Phòng, Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 50 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đi sâu vào đất liền các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Du.
Và vùng núi Bắc Bộ.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Trong sáng sớm nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 11.
Biển động rất mạnh.
Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thanh Hóa có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì cơn bão số 2 đang đổ bộ.
Và một số tỉnh phía Bắc và Hải Phòng là địa phương được dự báo là chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão này.
Ngay sau đây thì phóng viên của chúng tôi sẽ cập nhật những diễn biến mới nhất về cơn bão tại địa phương này.
Mời quý vị cùng gặp gỡ với phóng viên Nguyễn Vũ ạ.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị và các bạn.
Hiện nay thì chúng tôi đang có mặt tại thành phố Hải Phòng.
Đây là địa phương nằm trên đường di chuyển của cơn bão số 2 đổ bộ vào nước ta trong đêm ngày hôm qua.
Và ngay từ rất sớm thì Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã tổ chức 7 đoàn liên ngành kiểm tra đôn đốc về công tác ứng phó với cơn bão số 2.
Và ngay trong buổi chiều ngày hôm qua thì tất cả các cửa hàng ở ven biển đã được đề nghị đóng cửa hàng từ rất sớm.
Các du khách hướng dẫn là không ra biển tắm để đề phòng nguy hiểm.
Và từ sớm thì các trăm tàu thuyền đã được yêu cầu mà di chuyển về các khu vực eo đậu an toàn để tránh trú bão.
Và ngay trong buổi đêm ngày hôm qua vào khoảng 3 giờ 3 rưỡi đến 4 giờ sáng thì tại khu vực này bão đã đổ bộ vào.
Và gió mạnh từ cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 10, kèm theo mưa lớn, sóng biển rất là cao.
Và ngay bây giờ để hiểu hơn về rõ hơn về công tác ứng phó với cơn bão số 2 của thành phố Hải Phòng.
Thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với ông Phạm Văn Lập, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vâng, xin chào ông.
Xin ông cho biết được là cái công tác ứng phó với cơn bão số 2 đã được thành phố Hải Phòng triển khai như thế nào ạ?
Vâng, ngay sau khi nhận được thông tin dự báo tâm cơn bão số 2 có thể là đi qua khu vực thành phố Hải Phòng.
Thì thành phố Hải Phòng cũng đã thành lập 7 đoàn công tác đi kiểm tra, hướng dẫn và chỉ đạo các địa phương để phòng chống số 2.
Thế và trong ngày hôm qua thì các đoàn công tác cũng đã chỉ đạo các địa phương, các huyện.
Và đặc biệt là các trọng điểm về phòng chống thiên tai bão số 2 này, xây dựng các cái phương án phòng chống cơn bão số 2.
Đặc biệt là cái việc kêu gọi các tàu thuyền.
Và trong ngày hôm qua thì chúng tôi đã kêu gọi 3.000.
Tàu thuyền vào nơi tránh trú bão an toàn với trên 11.000 người lao động trên các tàu thuyền để vào nơi tránh trú bão.
Và 465 lồng bè cũng như là 350 chòi canh thì cũng đã được kiểm đếm, kiểm tra và yêu cầu di chuyển toàn bộ người trên các cái nơi này về nơi tránh trú bão an toàn.
Thế và đặc biệt là chúng tôi cũng đã rà soát các cái khu vực dân cư trũng thấp.
Để kêu gọi người dân và di chuyển người dân vào nơi tránh trú bão an toàn.
Đối với các cái khu du lịch thì chúng tôi cũng đã kêu gọi du khách là tuyệt đối không ra xem bão và không có các cái hoạt động du lịch trong ngày hôm qua.
Thế và những du khách mà không di chuyển được vào, những du khách mà lưu trú tại các nơi du lịch thì chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo các địa phương và vận động các.
Các nhà hàng khách sạn và giảm giá đến 50 trên 50% cho các cái du khách ở các cái khu vực này.
Và đảm bảo điều kiện ăn uống sinh hoạt cho các du khách để đảm bảo các cái sinh hoạt ổn định cho các cái du khách trong những cái ngày lưu trú tại các cái khu du lịch.
Dạ vâng, thưa ông, xin ông cho biết được là cái diễn biến của cơn bão khi mà đổ bộ vào cái địa phương mình nó diễn biến như thế nào?
Ngay trong chiều hôm qua, đầu giờ chiều thì cơn bão số 2 đã bắt đầu ảnh hưởng đến khu vực Bạch Long Vĩ của thành phố Hải Phòng.
Thế và trong chiều tối và đêm hôm qua thì đã ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực của thành phố Hải Phòng.
Thế và trong suốt đêm hôm qua thì chúng tôi cũng đã cùng với các ban chỉ huy của các cơ sở, các quận huyện và các xã phường đã cùng với người dân để phòng chống cơn bão số 2 này.
Thế và chiều hôm qua thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai thành phố cũng đã họp ban chỉ huy và giao nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên ban chỉ huy bám sát các cái địa bàn để chỉ đạo.
Phòng chống cơn bão số 2.
Thế và 10 giờ hôm qua thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cũng đã triệu cuộc họp khẩn cấp rà soát lại tất cả những cái thực trạng rồi các cái phương án phòng chống thiên tai của cái cơn bão số 2.
Thế và đồng thời thì cũng tăng cường kiểm tra và xuống cơ sở giúp đỡ người dân và địa phương phòng chống thiệt hại.
Và thực tế thì đêm hôm qua thì cơn bão số 2 cũng đã mạnh dần lên đến cấp 8, cấp 9 và giật cấp 10, trên cấp 10.
Thế và qua cái kiểm tra thì cho đến sáng hôm nay thì mặc dù cơn bão xảy ra trong ban đêm và với cường độ cao hơn dự báo ban đầu.
Thế nhưng mà cũng không để xảy ra các cái thiệt hại ngoài những cái hiện tượng như cây cối đổ, nhưng mà cũng không ảnh hưởng nhiều đến cái vật chất cũng như là đặc biệt là tuyệt đối an toàn cho con người.
Dạ vâng, xin ông cho biết được là sau khi cơn bão đi qua thì thành phố Hải Phòng đã chuẩn bị những cái phương án như thế nào để giúp người sớm ổn định lại cuộc sống cũng như sinh hoạt hàng ngày?
Với những cái ảnh hưởng hậu quả của cơn bão số 2 thì trong ngày hôm nay chúng tôi tiếp tục vẫn theo dõi sát cái diễn biến của cơn bão, đề phòng những cái trường hợp mà bất thường.
Thì chúng tôi cũng sẽ có các cái biện pháp tăng cường để đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là các cái cơ sở hạ tầng để đảm bảo an toàn, giảm các cái thiệt hại.
Thế và với những cái hậu quả của bão như cây đổ hoặc là tốc mái nhà thì chúng tôi cũng trong ngày hôm nay thì chúng tôi cũng sẽ.
Chỉ đạo các cái đơn vị để giải phóng đảm bảo cái giao thông được thông suốt và đảm bảo thuận lợi cho cái người dân có trở lại sinh hoạt bình thường.
Thế và đặc biệt là với các cái khu vực dân cư mà chúng tôi sơ tán thì cũng đảm bảo tuyệt đối về cái an ninh an toàn và đảm bảo cái công tác hậu cần cho những cái khu vực dân cư, đảm bảo cái sinh hoạt cho bà con.
Vâng, xin cảm ơn ông ạ. Và.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì ngay lúc này thì một đoàn liên ngành của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tiến hành kiểm tra khu vực đê điều cũng như là các âu thuyền neo đậu của các cái người dân để vào trong ngày hôm nay.
Và các cái khu vực trọng yếu có thể có những cái diễn biến phức tạp.
Và những cái thông tin tiếp theo liên quan đến cơn bão số 2 thì sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên các cái bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn cùng quay trở lại trường quay và tiếp tục với bản tin an ninh ngày mới.
Dạ vâng, xin mời trường quay.
Do ảnh hưởng của bão số 2 thì tại nhiều địa phương đã có mưa vừa, có nơi mưa to kèm theo gió giật mạnh.
Các tỉnh bị ảnh hưởng trực tiếp bởi cơn bão gồm Nam Định, Hải Phòng, Quảng Ninh, Ninh Bình hiện đã hoàn thành việc kêu gọi tàu thuyền, vận động toàn bộ lao động ngoài biển vào nơi tránh trú an toàn.
Nhận định đây là cơn bão có phạm vi ảnh hưởng rộng và diễn biến phức tạp.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nam Định cùng với các lực lượng công an, quân đội và lực lượng chức năng.
Chỉ đạo khẩn trương, quyết liệt, chủ động mọi phương án phòng chống bão.
Đặc biệt tại ba huyện ven biển Giao Thủy, Hải Hậu, Nghĩa Hưng, lực lượng công an phối hợp với bộ đội biên phòng kêu gọi tàu thuyền, yêu cầu hàng nghìn hộ dân sinh sống ở khu vực nguy hiểm ven đê.
Và các ngư dân đang hoạt động nuôi trồng thủy hải sản tại các khu vực cửa sông, bãi ven biển di rời vào nơi tránh trú bão an toàn. Được sự hướng dẫn của bộ đội biên phòng và các cơ quan chức năng công an thì chúng tôi đã đưa tàu thuyền vào nơi vào âu tránh trú bão an toàn. Và.

và các ngư dân đang hoạt động nuôi trồng thủy hải sản tại các khu vực cửa sông bãi ven biển di rời vào nơi tránh trú bão